Trước bối cảnh tình hình các cuộc tấn công mạng có xu hướng gia tăng mạnh mẽ về quy mô cũng như mức độ phức tạp.
Tại Hà Nội, hội thảo chuyên ngành về an ninh mạng chủ động 2019 do Đại sứ quán Cộng hòa Séc tại Hà Nội.
Hiệp hội Giám sát An ninh mạng Cộng hòa Séc và Cục An toàn Thông tin Bộ Thông tin Truyền thông phối hợp đã được tổ chức.
Tại hội thảo, các đại biểu khẳng định thực tiễn cho thấy việc bảo đảm an toàn an ninh mạng không thể chỉ dừng lại.
Ở giải pháp đơn lẻ đối với mỗi quốc gia, mỗi tổ chức, mà cần có sự liên kết nhiều chiều giữa các cơ quan, tổ chức.
Trên phạm vi lãnh thổ cũng như mở rộng hơn ở phạm vi quốc tế.
Năm 2018, theo báo cáo chỉ số an toàn thông tin toàn cầu GCI, lần đầu tiên Việt Nam lọt top các nước có mức độ cam kết cao.
Về an toàn, an ninh mạng. Trong khi đó, Cộng hòa Séc nằm trong nhóm các nước châu Âu đầu tư nhiều nhất vào công nghệ thông tin và truyền thông.
Sự hợp tác giữa Việt Nam và Cộng hòa Séc trong lĩnh vực này sẽ góp phần phát triển các giải pháp và cơ chế phòng vệ tiên tiến trong bảo vệ và phát triển không gian mạng.